Tại Hà Nội đã diễn ra lễ tổng kết và trao giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam.
Giải thưởng WIPO năm 2019, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tham dự buổi lễ trao giải.
Giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam suốt 25 năm qua đã trở thành động lực quan trọng.
Khuyến khích các nhà khoa học, trí thức, doanh nghiệp tổ chức nghiên cứu, cống hiến các công trình sáng tạo.
Trên nhiều lĩnh vực, mang đậm tính thực tiễn, phục vụ đời sống xã hội.
Lần trao giải thứ 25 này có 5 giải nhất, 8 giải nhì, 8 giải ba, 19 giải khuyến khích của ban tổ chức.
Chín giải quốc tế được trao tại Hàn Quốc, trong đó một giải thưởng xuất sắc nhất được chọn trong các giải nhất.
Do Tổ chức Sở hữu Thế giới của Liên Hợp Quốc, gọi tắt là WIPO trao.
Các giải thưởng đều là các công trình khoa học sáng tạo xuất sắc trên các lĩnh vực vật liệu mới.
Tự động hóa, năng lượng, ứng phó biến đổi khí hậu.